Ngày 28 tháng 8, tỉnh Quảng Ninh tổ chức vận hành thí điểm Trung tâm điều hành thành phố thông minh.
Lấy ý kiến các cơ quan chuyên môn, đơn vị sử dụng và nhân dân nhằm tiếp tục phát triển hoàn thiện.
Trung tâm có quy mô tích hợp đồng bộ nhất hiện nay tại Việt Nam, được tích hợp dữ liệu và các hệ thống sẵn có của tỉnh.
Giúp có được một cái nhìn toàn cảnh về thông tin liên quan các cơ quan, ban ngành, địa phương, lĩnh vực trên phạm vi toàn tỉnh.
Đồng thời tăng tính tương tác khi người dân có thể gửi ý kiến góp ý, thông báo cho các cơ quan trong tỉnh.
Bằng vài thao tác bấm nút cực kỳ đơn giản trên thiết bị di động.